Trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ở Hàn Quốc đã vượt ngưỡng 10.000 người, trong đó có 174 ca tử vong.
Hàn Quốc đã lần đầu tiên hạn chế phạm vi hoạt động đối với tất cả du khách nước ngoài.
Với mức phạt lên tới 20 triệu won hoặc phạt tù tối đa 3 năm.
Trong khi đó, tại nhiều nước châu Âu, số ca tử vong và nhiễm mới tăng mạnh trong ngày 3 tháng 4.
Anh có thêm 684 ca tử vong, cao nhất trong một ngày từ trước đến nay và tăng 23% so với ngày trước đó.
Hà Lan ghi nhận thêm 148 ca tử vong.
Cùng ngày, Thụy Sĩ thông báo có tới 484 ca tử vong trong tổng số 19.303 người nhiễm.
Bỉ cũng ghi nhận tổng cộng 1.143 ca nhiễm mới và 132 người tử vong.
Trung Quốc thông báo số ca nhiễm từ nước ngoài đang tăng lên.
Làm dấy lên những lo ngại về các nguy cơ mà nước này phải đối mặt.
Xấu nhất là nguy cơ tái bùng phát dịch COVID-19.
Do đó đề nghị người dân Trung Quốc tiếp tục duy trì các nỗ lực phòng bệnh.
Hôm nay tại Bắc Kinh, Trung Quốc đã tổ chức một ngày quốc tang để tưởng niệm các nạn nhân của dịch COVID-19.
Tính đến hết ngày 3 tháng.
4, Trung Quốc có 82.875 ca nhiễm và 3.335 ca tử vong do COVID-19.
Bốn người ở tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc, bao gồm cả bác sĩ Lý Văn Lượng, được công nhận là liệt sĩ.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đã bác bỏ khả năng sớm dỡ bỏ những hạn chế về giãn cách xã hội.
Bà cho rằng trong lúc chưa có vaccine và thuốc như hiện nay,
Thì việc giữ khoảng cách vẫn là biện pháp hữu hiệu để bảo vệ bản thân và người khác.